Gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có một số vụ đuối nước tại các bãi biển. Thực trạng trên cho thấy công tác cứu hộ, bảo đảm an toàn ở các bãi tắm chưa được chú trọng kịp thời và còn tồn tại nhiều điều bất cập.
Hiện tỉnh Quảng Trị cũng như nhiều tỉnh miền Trung đang bước vào mùa cao điểm của các hoạt động tắm biển và du lịch biển.
Chính vì vậy, vấn đề bảo đảm an toàn ở các bãi tắm cần các địa phương kịp thời quan tâm, chấn chỉnh để hoạt động du lịch biển trở nên an toàn và vui tươi hơn.
Đây là bãi tắm biển Cửa Tùng, một địa điểm thu hút rất đông du khách vào mỗi dịp hè.
Thế nhưng đầu tháng 4 vừa qua đã có một nam thanh niên tử vong tại đây do đuối nước.
Bãi tắm có chiều dài hơn 1 km nhưng lại chỉ có một người bảo vệ.
Tình trạng thiếu nhân lực làm công tác bảo vệ cứu hộ không chỉ diễn ra tại bãi tắm Cửa Tùng mà rất nhiều bãi tắm khác trong tỉnh cũng đang ở tình trạng tương tự.
Bên cạnh đó, các phương tiện khác như hệ thống phao cảnh báo nguy hiểm vẫn chưa đáp ứng theo yêu cầu chuẩn an toàn.
tình trạng thiếu nhân lực làm công tác bảo vệ cứu hộ không chỉ diễn ra tại bãi tắm cửa tùng mà rất nhiều bãi tắm khác trong tỉnh cũng đang ở tình trạng tương tự